Đại dịch Covid-19, nhiều hoạt động sản xuất, kinh tế và xã hội ngừng trệ.
Nền kinh tế toàn cầu có thể bị thiệt hại từ 5,8 nghìn tỷ đô la Mỹ tới 8,8 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Tương đương với 6,4% tới 9,7% tổng sản phẩm quốc nội GDP toàn cầu.
Dự báo tăng trưởng kinh tế toàn cầu năm 2020 chỉ đạt khoảng 3%.
Dự đoán, lần đầu tiên trong 60 năm, châu Á sẽ ngừng tăng trưởng kinh tế.
Một loạt các nền kinh tế lớn trên thế giới cũng được dự báo sụt giảm mạnh.
Mới đây, Trung Quốc đã không đặt mục tiêu tăng trưởng trong năm 2020.
Trong bối cảnh kinh tế thương mại toàn cầu suy giảm, chưa có dấu hiệu phục hồi.
Mục tiêu tăng trưởng 6,8% trong năm 2020 của Việt Nam cũng phải thay đổi.
Thưa quý vị, IMF dự báo tăng trưởng tổng sản phẩm quốc nội GDP của Việt Nam năm nay.
Đạt khoảng 2,7%, dù cao nhất Đông Nam Á nhưng vẫn kém xa mục tiêu đặt ra.
Trên cơ sở dự báo tình hình, giả soát và tính toán lại về các mục tiêu phát triển kinh tế.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư dự kiến có hai kịch bản tăng trưởng cho kinh tế Việt Nam năm 2020.
Theo đó có 6 chỉ tiêu cần phải điều chỉnh so với trước đây.
Trong bối cảnh kinh tế thương mại thế giới suy giảm, hầu hết các đối tác thương mại của Việt Nam.
Đều đang chịu thiệt hại kinh tế nặng nề.
Việc điều hành và thực hiện mục tiêu tăng trưởng kinh tế cũ là không khả thi.
Đề xuất điều chỉnh chỉ tiêu tăng trưởng kinh tế được đưa ra thời điểm này là cách tiếp cận phù hợp.
Sau khi điều chỉnh 6 chỉ tiêu, mục tiêu GDP tăng khoảng 4,5% và nỗ lực phấn đấu đạt mức tăng cao hơn.
Tốc độ tăng giá tiêu dùng bình quân năm 2020 khoảng 4%, trước đây là dưới 4%.
Tổng kim ngạch xuất khẩu tăng khoảng 4%, trước đây là khoảng 7%.
Tổng số thu ngân sách nhà nước giảm 163.000 tỷ đồng so với dự toán được giao.
Bội chi ngân sách nhà nước bằng khoảng 4,75% GDP, tăng 1,31% so với mục tiêu.
Đề ra, tỷ lệ nợ công bằng khoảng 55,5% GDP, tăng 3,2% so với mục tiêu đề ra.
Với các chỉ tiêu mới được điều chỉnh, nhiều đại biểu Quốc hội và chuyên gia bày tỏ đồng tình và cho rằng mục tiêu mới là khả thi.
Chúng tôi đã lượng hóa chạy mô hình với nhiều kịch bản khác nhau.
Thì khả năng cao của chúng ta là sẽ được ở mức là từ 4 cho đến 5%.
Lạc quan vào khả năng khôi phục, tuy nhiên việc tái khởi động nền kinh tế vẫn còn nhiều thách thức.
Và phụ thuộc nhiều vào các yếu tố tác động.
Từ bên ngoài. Thưa quý vị, dù còn rất nhiều thách thức, nhiều chuyên gia quốc tế vẫn lạc quan vào triển vọng phục hồi của nền kinh tế Việt Nam.
Như lò xo nén lại vì dịch Covid-19 và nay đang chờ bật lên.
Ở trong nước, dịch bệnh đã được kiểm soát, cam kết cùng nỗ lực vượt thách thức đón thời cơ, phục hồi nền kinh tế.
Được cộng đồng doanh nghiệp và chính phủ đưa ra.
Mục tiêu Việt Nam tăng trưởng kinh tế 5% trong năm 2020 vẫn khả thi.
Trong báo cáo triển vọng kinh tế thế giới.
Năm 2020 mới được công bố, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF nhận định Việt Nam là quốc gia có triển vọng tăng trưởng tốt nhất.
Trong ASEAN với dự báo khoảng 2,7.
Nhiều chuyên gia kinh tế quốc tế cũng nhận định Việt Nam đang có những cơ hội hiếm từ COVID-19.
Chính phủ Việt Nam vẫn còn đủ khoảng trống cho các chính sách hỗ trợ tăng trưởng từ bên trong.
Muốn đánh giá cao Việt Nam khi điều chỉnh chính sách tiền tệ.
Việc giãn nợ được triển khai ngay đã giúp cho các đối tượng bị ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Có được sự yên tâm phần nào khi đang loay hoay bước ra khỏi khủng hoảng.
Qua đó giúp doanh nghiệp tránh rơi vào bế tắc và chuẩn bị sẵn sàng cho sự hồi phục.
Việt Nam có nhiều lợi thế cạnh tranh so với các quốc gia trong khu vực.
Khi kiểm soát tốt dịch bệnh và khả năng duy trì tăng trưởng tích cực.
Đặc biệt, nếu Việt Nam đón được làn sóng dịch chuyển các chuỗi cung ứng sau đại dịch COVID-19.
Từ các nước như Mỹ, Nhật Bản và Liên minh châu Âu EU, khả năng bật dậy của nền kinh tế là rất lớn.
Ta vẫn còn nhiều điểm sáng. Tôi cho rằng.
Điểm sáng cực kỳ quan trọng chính là xuất nhập khẩu của chúng ta.
Chúng ta vẫn dương.
Đấy là một cái điểm.
Thứ hai, lạm phát vẫn kiểm soát tốt.
Nhiều những cái nhà kinh doanh sản xuất, những nhà đầu tư tại Trung Quốc hiện tại.
Vì cái vấn đề khó khăn về đại dịch cũng như là cái sự xung đột giữa Mỹ và Trung Quốc.
Còn rất là hiện tại rất là nghiêm trọng.
Và một số những nhà đầu tư tại Trung Quốc họ đang tìm những quốc gia khác.
Để chuyển dịch cái dây chuyền sản xuất của họ. Chúng ta là cái nước mà ngay cạnh Trung Quốc, thành ra chúng ta có thể tận dụng được cái cơ hội đó.
Với quyết tâm khởi động lại nền kinh tế và nắm bắt cơ hội từ làn sóng đầu tư đang đến sau đại dịch.
Nhiều chuyên gia cho rằng nền kinh tế Việt Nam có thể hồi phục nhanh chóng theo mô hình chữ V.
Đạt mục tiêu tăng trưởng 4,5%, thậm chí là 5% trong năm nay.
Chúng tôi đang cho rằng là nhiều khả năng nó sẽ theo mô hình, tức là xuống và sau đó nó sẽ phất lên và sẽ bật lò xo phục hồi tương đối mạnh.

Việt Nam chúng ta sẽ ở mức là khoảng 7%.
Rõ ràng là sức bật tương đối mạnh, tất nhiên phụ thuộc vào ba yếu tố.
Một, khả năng kiểm soát dịch bệnh.
Hai, các gói hỗ trợ có hiệu quả hay không?
Ba, hợp tác quốc tế trong phòng chống dịch bệnh cũng như là phục hồi kinh tế.
Chúng ta cũng có thể tăng trưởng được ở mức 5%, thậm chí 5,4.
Nhưng mà đó là kỳ vọng.
Còn trên thực tế thì có lẽ chúng ta phải đối phó với rất nhiều những cái khó khăn.
Trong một tình hình mà biến động của thế giới như thế.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, ở kịch bản tốt hơn, trong trường hợp tình hình thế giới thuận lợi.
Dịch bệnh được kiểm soát tốt, thị trường quốc tế phục hồi, GDP phấn đấu đạt và vượt 5%.
Nếu kịch bản này xảy ra, Việt Nam vẫn bảo đảm mục tiêu tăng trưởng GDP.
Ở mức cận dưới của mục tiêu 5 năm giai đoạn.